Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trần Đức Mạnh trú tại xã Hồng Lý, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình về tội làm nhục người khác.
Trước đó vào khoảng tháng 8 năm 2020, thông qua mạng xã hội Facebook, Mạnh có quen biết và có tình cảm với một phụ nữ trú.
Tại xã Phạm Trấn, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương. Đến tháng 8 năm 2021, do không hợp nhau nên người phụ nữ này đã quyết định.
Chia tay Mạnh nhưng đối tượng không đồng ý và nhiều lần níu kéo. Do không thuyết phục được bạn gái, Mạnh đã dùng điện thoại.
Di động truy cập tài khoản Facebook cá nhân, tài khoản Facebook có tên chữ nước ngoài, đăng tải video ảnh khỏa thân.
Lên tài khoản Facebook của bạn gái cũ và gửi cho người thân cũng như nhiều bạn bè với mục đích làm nhục nạn nhân.
Tại cơ quan công an, Trần Đức Mạnh đã thành khẩn khai báo toàn bộ hành vi vi phạm.